Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội nghị Việt Nam và APEC 20 năm qua và chặng đường sắp tới.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhìn lại 20 năm Việt Nam là thành viên của APEC, đánh dấu bước phát triển quan trọng chính sách đối ngoại rộng mở, đa phương hóa, đa dạng hóa và hội nhập kinh tế quốc tế, tạo động lực cho tiến trình đổi mới và hội nhập.
Hai thập kỷ qua, Việt Nam thoát khỏi tình trạng kém phát triển, gia nhập nhóm nước đang phát triển có thu nhập trung bình, với thu nhập bình quân đầu người tăng gần 7 lần, từ 350 đô la Mỹ năm 1998 tăng lên gần 2.400 đô la Mỹ hiện nay.
Việt Nam đã trở thành thành viên tích cực, có trách nhiệm của các cơ chế hợp tác khu vực và toàn cầu, là mắt xích quan trọng của nhiều liên kết kinh tế hàng đầu khu vực.
Nhiều thành viên APEC đã trở thành đối tác quan trọng nhất về thương mại và đầu tư của Việt Nam.
Trong 20 năm qua.
Các thành viên APEC đã vững vàng vượt khó khăn, khẳng định sự vươn lên mạnh mẽ của châu Á Thái Bình Dương, trở thành một khu vực hòa bình ổn định, một động lực của tăng trưởng và liên kết kinh tế toàn cầu.
Thành công của APEC có được là nhờ sự hội tụ của tầm nhìn, quyết tâm chính trị mạnh mẽ và nỗ lực không mệt mỏi của các thành viên.
Trong một thế giới siêu kết nối, chúng ta đứng trước những vận hội mới, đan xen với các thách thức chưa từng có.
Châu Á Thái Bình Dương tiếp tục là động lực của tăng trưởng và liên kết kinh tế toàn cầu.
Có vị trí địa kinh tế và địa chính trị chiến lược quan trọng.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cho rằng, cùng với những thành tiệu, Việt Nam và APEC đang đối mặt với nhiều thách thức.
Minh chứng rõ nhất là kết quả của tuần lễ cấp cao APEC tại Papua New Guinea vừa qua.
Việc duy trì các giá trị cốt lõi của hợp tác APEC về ủng hộ hệ thống thương mại đa phương, thúc đẩy thương mại và đầu tư tự do đang đứng trước những khó khăn.
APEC cần xác.
Định các mục tiêu và nội hàm hợp tác mới để tiếp tục duy trì các giá trị cốt lõi của APEC.
Trên nền tảng ba trụ cột hợp tác vốn có, cần thúc đẩy các yếu tố phát triển bền vững, bao trùm và sáng tạo nhằm tạo động lực mới cho tăng trưởng.
Mọi sáng kiến, dự án, cơ chế hợp tác của APEC cần đặt người dân vào trung tâm của phát triển, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân và doanh nghiệp.
APEC cần nâng cao khả năng thích ứng và vai trò lãnh đạo trong quản trị kinh tế toàn cầu.
APEC hoàn toàn có khả năng phát huy vai trò đầu tàu trong xây dựng cấu trúc mới ở khu vực, bảo đảm các nguyên tắc mở, công bằng, minh bạch, dựa trên luật lệ, hài hòa lợi ích của tất cả các bên trong và ngoài khu vực.
Để thực hiện vai trò đó, APEC cần tiếp tục đẩy mạnh chủ nghĩa đa phương, đặc biệt là tiên phong thúc đẩy hệ thống thương mại đa phương với vai trò trung tâm của WTO.
Bước sang thập kỷ phát triển thứ tư.
Trước những chuyển biến nhanh chóng và sâu sắc của cục diện thế giới và khu vực, dưới tác động mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, APEC đang chuyển mình căn bản, ngày càng mở rộng nội hàm hợp tác theo hướng thiết thực hơn, vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.